Thưa quý vị, thực hiện mệnh lệnh của Bộ trưởng Bộ Công an về việc mở cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Với hành vi mua bán, sử dụng phần mềm trái pháp luật của công ty cổ phần tập đoàn Yên Khánh.
Chi nhánh Long An nhằm che giấu doanh số thu phí trốn thuế xảy ra tại các trạm thu phí.
Trên tuyến cao tốc tp hcm Trung Lương.
Cơ quan công an đã tiến hành khám xét và bắt giữ khẩn cấp đối với 5 người gồm.
Ngô Bá Thắng, giám đốc chi nhánh Long An thuộc công ty cổ phần tập đoàn Yên Khánh.
Trần Văn Miền, Phó Giám đốc chi nhánh Long An, kiêm trạm trưởng trạm thu phí chợ đệm.
Công ty Cổ phần Tập đoàn Yên Khánh. Tô Phước Hùng, kế toán trưởng Công ty Cổ phần Tập đoàn Yên Khánh.
Nguyễn Thị Kim Huệ, kế toán công ty cổ phần tập đoàn Yên Khánh, Nguyễn Văn Hiền.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn kỹ thuật Xuân Phi.
Quá trình khám xét, cơ quan điều tra đã thu giữ một số tài liệu chứng cứ điện tử xác định các đối tượng nêu trên.
Có hành vi mua bán sử dụng phần mềm trái pháp luật để trốn thuế, gây thất thu cho ngân sách của nhà nước.
Hiện vụ việc đang được tiến hành điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Và thu hồi tài sản cho nhà nước.